Theo thông tin của Văn phòng Hội đồng Mía và Đường OSCB, hiện Thái Lan vẫn chưa hoàn thiện quy trình nhập khẩu đường theo AFTA nên doanh nghiệp chưa thể hưởng mức thuế suất nhập khẩu 0%.